Mắm là loại cây có sức sống mãnh liệt, luôn tiên phong trong việc giữ đất lấn biển ở miệt rừng ngập mặn Cà Mau.
Thời gian gần đây, cơ quan chức năng địa phương phát hiện một diện tích rừng mắm nằm trong khu du lịch Khai Long bị chết bất thường.
Đến nay nguyên nhân cây chết đã được làm rõ.
Đây là một phần diện tích rừng mắm bị chết nằm trong khuôn viên khu du lịch Khai Long mà công ty Công lý đã thuê môi trường rừng của nhà nước để mở rộng điểm du lịch Lý Thanh Long 2.
Khoảng cuối mùa mưa 2016 và đầu năm 2017, quá trình triển khai dự án, đơn vị khai thác du lịch phát hiện cây rừng có dấu hiệu bị chết bất thường.
Khi mà cái phát hiện cái cây rừng nó bị xuống lá, nó có nguy cơ chết á, thì cũng có báo cơ quan chức năng và công ty cũng tạo các cái kênh và các cống để sổ nước, để mà sổ nước để cho lấy phục hồi cây lại.
Và một số cây rừng trong thời gian bị chết thì nó cũng có phục hồi sống lại.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Kiểm lâm Cà Mau đã xuống kiểm tra thực tế và hướng dẫn người của công ty Công lý mở hết các cống để tháo nước, cứu cây.
Nhờ đó sau ngày tháo cạn mực nước trong rừng, khoảng 50% trong khoảng 8 hectare số cây mắm có dấu hiệu chết ban đầu đã được cứu vãn.
Về nguyên nhân cây chết, cơ quan chức năng Cà Mau khẳng định không phải do con người bức hại mà là do mưa lớn gây ngập úng cục bộ.
Trong khi hệ thống cống trong rừng không thoát kịp nước bởi triều cường ngoài sông Rạch dâng cao.
Theo cái diễn thế tự nhiên ấy, thì cái cây mắm này nếu như mà nó không có trực tiếp ở ngoài ven biển và không, cái khu vực này nó không bị tác động trực tiếp của sóng biển và sạt lở ven biển.
Và cái theo diễn thế tự nhiên thì cây mắm á, khi đất cao dần á, thì nó cũng sẽ đào thải tự nhiên và nó thay thế bằng cái loại cây khác.
Có thể trồng hoặc là tái sinh.
Mà chủ yếu ở rừng ngập mặn là cây đước.
Ngoài diện tích rừng mắm bị chết trong khuôn viên khu du lịch Khai Long.
Ngành nông nghiệp Cà Mau cho biết rừng mắm còn bị chết rải rác.
Ở một số nơi trên lâm phần rừng ngập mặn của Cà Mau.
Đặc biệt là dọc hành lang lộ giới tuyến đường Hồ Chí Minh.
Đoạn từ huyện Nam Căn về xã Đất Mũi của huyện Ngọc Hiển.
Kiểm lâm tỉnh Cà Mau đang khẩn trương rà soát lại toàn bộ diện tích cây chết trên lâm phần.
Để có hướng xử lý, phục hồi rừng hữu hiệu trong thời gian tới.